Sau khi khảo sát, các tổ thi công đã tiến hành các biện pháp cần thiết để xử lý trong khi hệ thống đường dây vẫn đang mang điện.
Công tác này thì đòi hỏi là cái người công nhân thì khi được tuyển dụng, thứ nhất là phải có sức khỏe, thứ hai là phải có tâm huyết và yêu nghề, thứ ba thì cái đó là phải có một kỹ năng làm việc trên lưới điện là hết sức là cẩn thận.
Con số cụ thể dẫn chứng cho kết quả ứng dụng công nghệ thông minh vào quản lý vận hành lưới điện, đó là số lần mất điện trung bình của lưới điện hiện chỉ là 0,77 lần trên một năm và thời gian mất điện trung bình là 58,4 phút trên một năm, tỷ lệ tổn thất điện năng thấp hơn so với chỉ tiêu Tập đoàn Điện lực giao.
Cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư thì cái này đã có cái chủ trương đường lối từ trung ương cho tới chính phủ và xuống các bộ ngành, và ngành điện cũng vậy.
Tập đoàn Điện lực có đề án 4.0 và tổng công.
Ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh cũng có cái đề án 4.0.
Qua đó thì trong công tác quản lý vận hành thì chúng tôi gọi là số hóa, chuyển đổi số và ứng dụng công nghệ thông tin ở cái mức cao.
Trong đó cố gắng là áp dụng những cái thành tựu trong những công nghệ mới như là cơ sở dữ liệu lớn, trí thông minh nhân tạo vào trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh để làm sao ngày càng nâng cao cái hiệu quả.
Hạ tầng lưới điện được xây dựng theo định hướng hiện đại hóa và thông minh, cũng góp phần tích cực vào đề án xây dựng đô thị thông minh của Ủy ban Nhân dân tp Hcm.
Cụ thể như bảo đảm điện cho các hệ thống đèn đường, camera giao thông, lĩnh vực giao thông, hệ thống các bệnh viện, trường học trong lĩnh vực y tế, giáo dục, hệ thống camera an ninh trật tự, cung cấp dịch vụ công trực tuyến, chia sẻ dữ liệu dùng chung về hạ tầng điện, phát triển năng lượng xanh và sạch.
Cho vào túi ni lông rồi vứt đi. Thế nhưng từ ngày được các bạn trẻ tại Trung tâm ứng phó sự cố an toàn môi trường giới thiệu sử dụng ứng dụng Grab, anh Diệu đã hình thành cho mình thói quen phân loại rác thải sinh hoạt tại nguồn. Sau khi mà sử dụng cái ứng dụng Grab thì mình thấy rất là thuận tiện. Mình có những cái đồ cũ hoặc là như thế nào đấy thì mình có thể đăng lên hoặc là có thể phân loại rác trực tiếp để cho nhân viên hoặc là một ứng dụng công ty nào đấy gom rác lại.
Nhận thấy vẫn còn nhiều người dân chưa có ý thức cao trong việc phân loại rác thải sinh hoạt, anh Nguyễn Trọng Minh đã cùng với nhóm cộng sự của mình sáng tạo phần mềm quản lý rác thông minh với tên gọi Rác, được ứng dụng trên hai nền tảng web và thiết bị di động thông minh.
Rác có nhiều tính năng như thanh toán tiền rác online.
Dõi lịch trình, vị trí phương tiện thu gom, mạng lưới ve chai công nghệ, hướng dẫn thực hiện phân loại rác, gửi phản ánh vệ sinh môi trường.
Sự kết nối giữa chính quyền, giữa người dân và đơn vị thu gom rác nó chưa có chặt chẽ và dường như là các bên họ cũng chưa có quan tâm vấn đề là quản lý rác thải.
Chính vì vậy thì khi mà mình đi vào thực tế thì mình mới thấy nhiều cái bất cập và mình mới có cái ý tưởng là làm sao để có một cái ứng dụng.
Thì nó sinh ra thứ nhất là nó kết nối giữa người dân.
Đơn vị thu gom rác và chính quyền.
Thứ hai nữa là nó giúp cho cái việc mà tuyên truyền phân loại rác nó hiệu quả hơn.
Đối với các loại rác thải điện tử hay rác thải công kênh, hộ gia đình chỉ cần đăng tải thông tin lên ứng dụng.
Các công ty xử lý rác sẽ biết được vị trí để đến thu gom.
Ngoài ra, nhóm còn thiết lập mạng lưới ve chai công nghệ.
Thông qua đó, những người mua ve chai sẽ biết được ở đâu đang có những loại phế liệu gì để đến tận nơi thu gom.
Ban đầu yêu cầu thì nó cũng tương đối đơn giản.
Nhưng mà sau này khi mà mở rộng ra thêm thì người thu gom rác thải sinh hoạt họ cần có một cái giao diện khác với người sử dụng, người dân hàng ngày.
Giao diện của họ vậy là họ có thể chủ động họ đánh dấu được là ngày đó họ thu gom loại rác gì, rác vô cơ hay rác hữu cơ.
Và người dân là một giao diện khác chỉ để xem được cái hành động họ đã thông báo với người dân là như thế nào thôi, để mà người dân có thể bỏ rác ra đúng ngày.
Ứng dụng quản lý rác thông minh, rác hiện đang được triển khai tại phường 6, quận 3, quận Tân Bình và quận Gò Vấp.
Tới đây dự án tiếp tục triển khai tại quận Phú Nhuận và từng bước áp dụng rộng rãi toàn thành phố.
Qua đó nâng cao ý thức của người dân trong việc phân loại rác, tái sử dụng, tái chế những sản phẩm hữu dụng thực hiện theo chủ trương của thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị khán giả, nội dung chuyên mục tuần này xin được kết thúc tại đây.
Chúng tôi rất mong nhận được sự đồng hành.
Những phản ánh từ thực tiễn cơ sở, mong quý vị gửi về hộp thư đô thị thông minh thnd@gmail.com.
Hẹn gặp lại quý vị trong chương trình này vào tuần sau. Xin kính chào tạm biệt.